Vào ngày 11 tháng 6, Văn phòng Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, gọi tắt là Ban Chỉ huy UPT.
Công an các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và ven biển từ Quảng Ninh đến Đà Nẵng.
Ban chỉ huy UPT Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Về việc ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng đi vào Biển Đông và mưa lớn trên diện rộng.
Công điện nêu rõ, theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động ở ngoài khơi Philippines, dự báo trong 2 đến 3 ngày tới.
Áp thấp nhiệt đới có thể di chuyển vào Biển Đông và khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa vừa.
Mưa to diện rộng từ tối ngày 13 tháng 6 kéo dài đến ngày 15 tháng 6.
Trọng tâm mưa to đến rất to ở vùng núi Bắc Bộ, nguy cơ cao xảy ra lốc, sét, mưa đá, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, tập trung bảo đảm vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Ứng phó tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, bảo đảm an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại các khu vực ngầm tràn.
Đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không bảo đảm an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax.
Tiếp sau đây mời quý vị điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Với sự trình bày của biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, không cần đạt điểm chuẩn đầu vào thì vẫn bước qua cánh cửa đại học.
Không phải đỗ vào trường thường thường bậc trung.
Mà là những đại học danh giá ở Việt Nam.
Và câu chuyện lạ này được đăng tải trên trang nhất của báo Lao động.
Với nhan đề đó chính là không đạt điểm chuẩn, 439 thí sinh vẫn đỗ các đại học danh giá.
Trong 3 năm 2015, 2016, 2017, số học sinh này được nhập học ở các trường đại học.
Như trường Đại học Ngoại thương, Học viện Công nghệ Biêu chính Viễn thông.
Trường Đại học Y Dược Thái Bình, Trường Đại học Giao thông Vận tải, v v.
Điểm đáng lưu ý là điểm chuẩn đầu vào được xác định thấp hơn điểm chuẩn đầu vào.
Cùng chuyên ngành đào tạo của trường đại học từ 1 cho đến 2 điểm.
Và còn điều lạ hơn nữa đó chính là những thí sinh này đều trúng tuyển theo diện được.
Ban quản lý khu kinh tế Nghi Sơn, Thanh Hóa đứng ra chủ trì tuyển học sinh.
Trung học phổ thông trên toàn quốc.
Vì sao một ban quản lý khu kinh tế ở địa phương lại đứng ra tuyển sinh?
Liên kết với các trường đại học rồi giúp được thí sinh không đủ điểm chuẩn.
Vẫn trúng tuyển vào các trường đại học lớn ở Hà Nội.
Thông tin chi tiết sẽ được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Việc nghi phạm đang học lớp 11 trường Trung học phổ thông Quỳnh Lưu 4 Nghệ An.
Khai nhận việc đưa bé trai 5 tuổi vào khu vực rừng dẫn đến cái chết của bé là nhập vai.
Theo trò chơi điện tử.
Và câu chuyện game online và cộng đồng 55 triệu người chơi một lần nữa được xới lên.
Nội dung này sẽ được phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, dù việc phát hành game là loại hình kinh doanh.
Có điều kiện phải được cấp phép của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Nhưng với vòng đời sản phẩm khá ngắn, có khi chỉ vài tháng.
Nên đa phần các công ty phát hành đều phát hành chui.
Khi thấy sản phẩm được thị trường chấp nhận có doanh thu mới tiến hành làm thủ tục giấy phép.
Nhằm bớt đi chi phí, thời gian.
Điều này càng khiến cho các em dễ dàng tìm chơi những game lậu.
Có nguồn gốc từ nước ngoài không phù hợp với văn hóa Việt Nam.
Và đó cũng là một thực tế mà chúng ta đã phải trả giá bằng những hệ lụy xã hội.
Rõ ràng việc làm như thế nào để quản lý có hiệu quả game online nói chung.
Và game mobile nói riêng bằng giải pháp công nghệ là cả một vấn đề.
Mà các cơ quan chức năng phải tính toán.
Ưu tiên hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp là quan điểm được ông Cao Anh Tuấn.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế đưa ra tại hội nghị trực tuyến triển khai.
Các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh hậu Covid-19.
Và thông tin này sẽ được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo đó, ngoài gia hạn thời hạn nộp thuế theo các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Tổng cục trưởng Cao Anh Tuấn cũng yêu cầu cơ quan thuế các cấp tăng cường công tác kiểm tra thuế.
Tại địa bàn, không tổ chức kiểm tra định kỳ trong năm 2020 đối với các doanh nghiệp.
Không có dấu hiệu vi phạm. Tiến thời thực hiện thanh kiểm tra điện tử để tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp tập trung giải quyết khó khăn, duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Đáng chú ý, cơ quan thuế sẽ không thực hiện thanh tra kiểm tra thuế.
Tại các doanh nghiệp bị thiệt hại do dịch bệnh, chưa thực hiện thanh tra kiểm tra.
Tại các doanh nghiệp có rủi ro thấp.
Thưa quý vị, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được gọi tắt là EVFTA.
Được Quốc hội nhất trí bấm nút tán thành.
Tuy nhiên thì theo khảo sát của báo Tuổi Trẻ, có đến 85% doanh nghiệp trong ngành.
Lương thực thực phẩm ở tp hcm chưa nắm rõ được kiến thức về hội nhập.
Cũng như các nội dung liên quan đến các hiệp định thương mại thế hệ mới.
Mà Việt Nam vừa được thông qua trong thời gian gần đây.
Và đây là nội dung được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Cùng với đó là thực trạng năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp trong ngành còn yếu.
Hầu hết đều là doanh nghiệp vừa và nhỏ nên rất hạn chế về quy mô vốn, công nghệ.
Không có nguồn kinh phí đủ lớn để làm công tác thị trường, xây dựng chiến lược.
Phân phối sản phẩm hay nâng cấp trình độ quản lý.
Đây là bất lợi và cũng là khó khăn thách thức lớn nhất đối với các doanh nghiệp khi hội nhập.
Vì vậy, nhà nước cần hỗ trợ kết nối giữa doanh nghiệp với các hệ thống phân phối nước ngoài.
Để doanh nghiệp nắm rõ các tiêu chuẩn quy định về chất lượng, bao bì, mẫu mã.
Của mỗi mạng lưới phân phối nhằm có kế hoạch sản xuất hàng hóa phù hợp hơn.
Tiếp sau đây thì mời quý vị đến với trường quay phía Nam để cùng cập nhật nhiều thông tin.
Đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam với sự dẫn dắt của biên tập viên Đào Duy.
Xin mời anh Đào Duy ạ.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương và là Duy.
Rất vui khi được gặp lại tất cả quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là cập nhật quá trình xác minh một đoạn video clip bạo hành gây bức xúc dư luận.
Một sư cô có hành động bạo lực với trẻ nhỏ được nuôi dạy trong chùa.
Ban trị sự Phật giáo quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu người này ngưng mọi hoạt động của chùa.
Cũng như ngừng đảm nhiệm chức sắc trụ trì của chùa Long Nguyên trong thời gian 3 tháng.
Một đoạn clip trong chiều tối ngày 11 tháng 6 được lan truyền gây phẫn nộ dư luận.
Một sư cô liên tiếp tát vào mặt một đứa trẻ cùng những lời mắng nặng nề.
Theo nội dung nghe được trong đoạn video, lý do đến từ việc cho rằng nữ đệ tử này nói dối.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, sư cô trong đoạn video chính là Thích Nữ Hạnh Thảo.
Trụ trì chùa Long Nguyên, phường 4, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi tìm hiểu được biết, đoạn clip này đã được gửi đến Ban trị sự Phật giáo quận 4 cách đây ít ngày.
Do đó, vào sáng ngày 9 tháng 6, ban này đã yêu cầu sư cô Hạnh Thảo ngưng mọi hoạt động của chùa.
Ngân đảm nhiệm chức sắc trụ trì của chùa Long Nguyên trong thời gian 3 tháng kể từ ngày 9 tháng 6.
Thông tin từ Văn phòng Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tp Hcm cho biết.
Bang sẽ có phiên họp nhằm xử lý vụ việc trong ngày hôm nay 12 tháng 6.
Còn gia đình cháu bé bị bạo hành trong clip cho biết vì gia cảnh ở Tiền Giang không khá giả.
Nên gửi vào chùa Long Nguyên, thành phố Hồ Chí Minh cho sư cô nuôi dưỡng.
Một số cơ quan liên quan đã đưa lời khuyên cho gia đình nên đón cháu về quê.
Hoặc gửi những cơ sở nuôi dưỡng uy tín hơn sau sự cố này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong các bản tin sau.
Xin được tiếp tục với một thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn lật xe tải vừa xảy ra trên tuyến quốc lộ 61.
Đoạn đường dẫn vào khu dân cư Hòa Thuận dưới dốc cầu Tà Niên.
Thuộc xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Lý do ban đầu được xác định đến từ việc tài xế ngủ gật trong lúc điều khiển phương tiện.
Vào khoảng 4 giờ 45 phút ngày 11 tháng 6, tại đoạn đường thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Chiếc xe tải đông lạnh mang biển kiểm soát 68C 09271 chạy từ hướng huyện Châu Thành.
Về thành phố Rạch Giá thì bất ngờ mất lái đâm vào lan can bảo vệ dọc đường dẫn lên cầu và lật nghiêng.
Theo người dân tại hiện trường, lúc đó các gia đình vẫn đang ngủ thì bỗng nghe tiếng động lớn.
Người dân chạy ra quan sát và cùng nhau phá cửa để đưa tài xế ra ngoài.
Rất may tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Người dân cũng cho biết đoạn đường này ban ngày rất đông phương tiện qua lại.
Thời điểm xảy ra tai nạn lúc rạng sáng, mật độ giao thông ít nên không gây thương vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế ngủ gật nên lạc tay lái.
Chủ xe sau đó đã điều một xe tải khác đến xử lý hàng hóa trong xe bị tai nạn.
Đồng thời huy động xe cẩu tới di dời phương tiện bị nạn khỏi hiện trường.
Quý vị thân mến, Bệnh viện Chợ Rẫy tại thành phố Hồ Chí Minh vừa cập nhật những tiến triển tích cực mới.
Của phi công người Anh tại Việt Nam nhiễm Covid-19. Theo đó thì Trí.
Đã dần hồi phục và hoạt động tay chân cũng linh hoạt hơn. Sau một tuần ca ECMO, sức khỏe của bệnh nhân đã cải thiện tốt lên từng ngày.
Về nhiễm trùng ở phổi, mẫu cấy đàm gần đây nhất đã âm tính.
Trong 2 ngày qua, bệnh nhân được tập bỏ máy thở ngắt quãng và thời gian bỏ máy thở đang tăng dần.
Bệnh nhân không còn sốt, thở chậm hơn với lượng oxy cung cấp chỉ 3 lít mỗi phút.
Bệnh nhân hiện tại tỉnh táo hoàn toàn, có thể nhớ cả mật khẩu của điện thoại và iPad của mình.
Vận động hai chi trên dần hồi phục về mức bình thường, có thể cầm bút viết lên bảng.
Và sử dụng được điện thoại.
Sức cơ hai chân cũng cải thiện 3 trên 5 từ mức 1 trên 5 của một tuần trước đó.
Bệnh nhân cũng có thể ngồi được trên xe lăn với sự trợ giúp của nhân viên y tế để phơi nắng mỗi sáng.
Kế hoạch điều trị tiếp theo là ngưng kháng sinh khi đã đủ liều, tiếp tục bỏ máy thở.
Tiếp tục dinh dưỡng đầy đủ, tập vận động phục hồi chức năng tích cực, phòng ngừa các nguy cơ nhiễm trùng mới.
Và sau cùng là đánh giá việc rút canun mở khí quản sau khi đã bỏ được máy thở.
Để bệnh nhân có thể giao tiếp trở lại bằng lời nói.
Với sự tiến bộ hiện tại của bệnh nhân, có thể thời gian cần cho việc bỏ hoàn toàn.
Được máy thở sẽ ngắn hơn như đã tiên lượng trước đó.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, nhằm kịp thời động viên và hỗ trợ chi phí điều trị.
Cho những cán bộ chiến sĩ bị thương, bị phơi nhiễm trong quá trình làm việc.
Mới đây thì lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi gặp mặt với 46 cán bộ chiến sĩ.
Chuyển phần quà và phần hỗ trợ đến các chiến sĩ này.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có 46 cán bộ chiến sĩ.
Bị thương, bị phơi nhiễm trong lúc làm nhiệm vụ.
Trong đó có 9 đồng chí bị phơi nhiễm, 4 đồng chí bị thương trong khi truy bắt tội phạm.
Và 33 đồng chí bị thương khi tham gia chữa cháy.
Mặc dù hiện nay các đồng chí đã trở lại công tác.
Nhưng những tổn thất về tinh thần và sức khỏe không có gì bù đắp được.
Tại buổi gặp gỡ, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm.
Đã trao tặng số tiền 310 triệu đồng do Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân hỗ trợ.
Trao tặng 91 triệu đồng từ nguồn quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Và sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ công an tp hcm cho gia đình đồng chí Vương Ngọc Yến.
Cán bộ phòng cảnh sát kinh tế.
Đồng chí Yến bị mất cha mẹ cùng em ruột trong vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại Hưng Yên vào tháng 3 vừa qua.
Lãnh đạo Công an tp Hcm mong rằng tinh thần dũng cảm của các đồng chí.
Sẽ lan tỏa trong toàn lực lượng công an thành phố, góp phần đẩy lùi tội phạm trên địa bàn.
Thưa quý vị, như Sáng Phương Nam đã phản ánh.
Ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh liên tục đưa ra các chương trình hấp dẫn du khách.
Cho các chuyến đi nội địa vào mùa hè này.
Cụ thể hơn thì nhóm chương trình kích cầu du lịch nội địa năm 2000.
Sẽ kéo dài đến cuối năm với gần 260 chương trình tour.
Và 280.000 vé ưu đãi giảm từ 10% đến 70%.
Đi kèm là việc vận hành một website dành riêng quảng bá cho các gói nêu trên.
Ngoài mức giảm giá sâu đến 70%, điểm nhấn của chương trình kích cầu năm nay.
Là thành phố tung ra nhiều sản phẩm mới hướng đến tăng tính trải nghiệm sâu sắc.
Cho du khách bằng các sản phẩm văn hóa, di sản, ẩm thực, y tế.
Với chùm tour giá cạnh tranh, thay đổi nhận thức tâm lý e ngại của du khách sau dịch.
Sự kiện kích cầu thành phố thì chúng tôi đã giảm 40% trong cái chương trình đó.
Sắp tới đây thì cũng rất nhiều đoàn.
Đặc biệt là các cái đoàn farm trip hoặc là những cái đoàn mà các doanh nghiệp.
Mà muốn về tham quan cái sinh thái miệt vườn.
Thì tôi nghĩ rằng là ở Củ Chi là một trong những cái điểm mà tất cả các cái du khách.
Trên toàn Việt Nam sẽ ghé.
Chúng tôi đã nhận được sự đồng hành hưởng ứng của hơn 100 các doanh nghiệp.
Và chúng tôi đã có hơn 260 chương trình tham quan du lịch khắp mọi miền đất nước.
Cùng với hơn 200.000 đêm phòng khách sạn và hơn 300.000 các vé tham quan.
chúng tôi cũng nhận được sự đồng hành của các hãng hàng không với hàng triệu vé siêu kích cầu nội địa thành phố hồ chí minh
Có thể kể đến như chương trình trải nghiệm khách sạn di sản 5 sao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình một ngày làm đầu bếp nhí tại khách sạn 5 sao hay gói combo free and easy.
Trên cơ sở liên kết của các doanh nghiệp lưu trú, các đơn vị lữ hành và các điểm tham quan.
Để mang đến nhiều lựa chọn hấp dẫn và giá cả hợp lý cho du khách.
Đặc biệt, chúng tôi cũng nhận được sự đồng hành của các hãng hàng không.
Với hàng triệu vé siêu kích cầu.
Khuyến mãi dành riêng cho chương trình. Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức.
Vận hành trang web www.
sở du lịch thành phố hồ chí minh vừa chính thức vận hành trang web www kickcaodulitthth vn
Website được kết nối trực tiếp với các website các doanh nghiệp.
Và kết nối với các trang mạng xã hội nhằm tăng tính tương tác giữa du khách và nhà cung cấp dịch vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng thực hiện kết nối với các tỉnh thành trong nước.
Để xây dựng sản phẩm mới, đào tạo nguồn nhân lực và mời gọi đầu tư.
Với sự đồng hành của đông đảo các doanh nghiệp du lịch.
Cùng với sự hình thành website kích cầu du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình chúng tôi sẽ tạo được một dấu ấn lan tỏa.
Để cùng khuyến khích vận động người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ liên kết với lại hầu hết các địa phương trong cả nước trong năm 2020 này.
Chúng tôi sẽ liên kết phối hợp với doanh nghiệp của các địa phương.
Để xây dựng những sản phẩm liên tuyến, liên vùng.
Để thực sự có những sản phẩm hấp dẫn.
Đưa khách du lịch Việt Nam chúng ta trải nghiệm những điểm đến thú vị quanh chúng ta.
Và phải cạnh tranh được với thị trường du lịch outbound và inbound trong thời gian tới.
Cái hưởng ứng về kích cầu thì trong đó có giá cả hợp lý.
Để sao để mình trong cái thời điểm này mình tạo cái lòng tin.
Cũng như mình giới thiệu những sản phẩm mới.
Để mà đẩy mạnh cái du lịch trong nước và bắt nhịp cho cái du lịch nước ngoài khi mở cửa.
Chính đây là một cái thông điệp để cho tất cả các hãng du lịch trên thế giới hiện nay.
Đang làm việc và kết nối với Thành phố Hồ Chí Minh để đưa khách đến Việt Nam.
Đây là một cái thông điệp rất tốt.
Và từ cái thông điệp đó thì chúng ta cũng biết rằng đó là nó là một cái cầu nối, kết nối.
Khách du lịch đi lại từ Thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh cũng như là từ các tỉnh đến Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa tp hcm năm nay.
Được kỳ vọng sẽ có đông đảo người dân và du khách hưởng ứng.
Góp phần tạo thêm động lực cho ngành du lịch vượt qua khó khăn, nhanh chóng hồi phục.
Góp hiệu quả vào quá trình phát triển kinh tế của thành phố nói riêng và cả nước nói chung.
Trong phần tiếp theo của chương trình, nhằm tránh nắng nóng gay gắt.
Người tham gia giao thông dừng đỗ sai quy định chờ đèn tín hiệu.
Dịch bệnh rồi cũng sẽ qua đi, nhưng đọng lại là tình người nhân hậu.
Thông điệp từ những việc làm ấm áp tình người giữa lòng phố Hội An.
Tiếp theo là một tình huống giao thông khác.
Tài xế xe tải lái xe không để ý cảnh báo chiều cao cho nên đã đi nhầm lên cầu vượt Thái Hà.
Và đâm gãy barrier giới hạn chiều cao của cầu.
Sự việc xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 6.
Điều đáng nói đây không phải là lần đầu tiên xảy ra sự việc như trên tại chính cây cầu vượt này.
Trước đó vào năm 2018, tấm barrier giới hạn chiều cao trên cầu vượt Thái Hà đã bị đâm gãy hai lần.
Do chiếc xe ô tô đưa đón học sinh loại 45 chỗ và chiếc xe giường nằm 2 tầng đâm đổ.
Năm 2019, thêm một vụ việc tương tự và do tài xế xe buýt gây ra.
Và sự việc mới đây nhất vào ngày hôm qua đã là lần thứ tư xảy ra vụ việc này.
Lực lượng chức năng cho biết xe ô tô đâm đổ barrier cầu vượt sẽ bị xử lý lỗi đi vào đường cấm.
Và phải khắc phục sửa chữa phần hư hỏng.
Hà Nội thì đang hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt nhất từ đầu mùa hè năm nay.
với nơi nhiệt độ lên tới gần bốn mươi độ c

Người dân khi tham gia giao thông phải tìm nhiều cách để tránh nóng.
Trong đó thì việc dừng đỗ sai quy định để tìm bóng mát được người tham gia giao thông áp dụng.
Và đây là hành động tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội đang trải qua đợt cao điểm về nắng nóng.
Chính vì vậy khiến cho việc đi lại ngoài đường của người dân gặp rất là nhiều khó khăn.
Và để bảo vệ cho bản thân mình thì người dân đã tự trang bị cho mình những cái thiết bị vật dụng cần thiết.
Như là áo chống nắng, áo dài tay.
Mũ nón đó là việc làm cần thiết.
Bên cạnh cái việc tự trang bị cho mình những cái đồ dụng như thế.
Thì người dân cũng lựa chọn cho mình những cái điểm bóng mát để di chuyển hoặc dừng đỗ.
Tuy nhiên không phải cái điểm bóng mát nào cũng là phù hợp và an toàn.
Vào những ngày nắng nóng, việc phải di chuyển ngoài đường là điều bất đắc dĩ.
Và được đi dưới bóng mát có lẽ là điều tuyệt vời nhất đối với người đi đường.
Bóng mát không chỉ có từ những hàng cây xanh mà giờ đây nó còn được tạo ra từ tuyến đường sắt trên cao.
Dụng chính thì chưa thấy đâu.
Nhưng trước mắt, nó đã là một phần nhỏ làm hài lòng người đi đường dưới thời tiết nắng nóng như thế này.
Đó là câu chuyện di chuyển.
Vậy khi người tham gia giao thông dừng lại tại các ngã tư có lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu thì sao?
Và đây là cách lựa chọn của không ít người dân.
Không chỉ xe máy mà ngay cả ô tô cũng lựa chọn bóng mát để dừng.
Thay vì dừng đỗ đúng quy định trước vạch tín hiệu.
Thì người dân lại cho phương tiện dừng đỗ nơi có bóng mát như thế này.
1, 2, 3.
Và rất nhiều phương tiện dừng lại bất chấp nguy hiểm.
Ngang nhiên dừng lại ngay giữa đường để chờ đèn tín hiệu.
Đi ngoài đường thì ở một số chỗ đèn xanh đỏ ấy, tôi vẫn thấy rất là nhiều người.
Nhất là những người đi xe máy thì là rất là hay dừng không đúng chỗ.
Mà toàn chọn những chỗ mà râm mát để dừng ấy. Thì như tôi.
Như tôi là năm trước ấy, tôi có chọn, tôi cũng hay có.
Tôi cũng hay chọn những cái chỗ mà râm mát để dừng ấy.
Nhưng mà không may thì có một lần là bị chiếc xe nó huých.
Vào xe tôi ấy. Thế nên là tôi cảm thấy rất là sợ và thấy là điều này rất là nguy hiểm ấy.
Không ít người lựa chọn việc dừng lại tại điểm có bóng mát.
Mà không quan tâm đến việc tham gia giao thông chung.
Đến khi sự việc không mong muốn xảy ra.
Thì họ đã thay đổi suy nghĩ về việc dừng đỗ đúng nơi quy định.
Bảo vệ sức khỏe là điều cần thiết phải làm của mỗi cá nhân.
Và việc tìm một bóng mát để dừng khi lưu thông trên đường cũng là một điều tất yếu.
Thế nhưng nó cần phải dựa trên quy định khi chúng ta ở nơi công cộng nói chung.
Và tham gia giao thông nói riêng.
Bởi chính việc dừng đỗ như thế này đã làm cản trở giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo quy định của Nghị định 46/2016 NDCP.
Điểm D, điểm H, khoảng 3, điều 6 nêu rõ, lỗi đi không đúng làn đường, mức phạt 200 đến 400 nghìn đồng.
Và lỗi dừng xe lòng đường đô thị gây cản trở giao thông, mức phạt từ 100.000 đến 200.000 đồng.
Việc di chuyển ngoài trời dưới thời tiết nắng nóng gay gắt là điều mà tất cả chúng ta không mong muốn.
Và để đảm bảo sức khỏe thì người dân cần trang bị đầy đủ áo chống nắng.
Nếu có thể thì nên hạn chế tối đa đi ra đường.
Và khi tham gia giao thông thì cần chấp hành luật giao thông đường bộ.
Không vì mát một lúc mà ảnh hưởng đến giao thông chung.
Và điều quan trọng, đảm bảo an toàn cho chính bản thân và những người xung quanh.
Vâng, chương trình tiếp tục với một nội dung khác.
Thưa quý vị và các bạn, hưởng ứng Ngày Quốc tế Người hiến máu ngày 14 tháng 6.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Đã tổ chức lễ tôn vinh 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc lần thứ 14 năm 2022.
Ngày quốc tế người hiến máu năm nay với chủ đề.
Hiến máu thường xuyên vì một thế giới khỏe mạnh hơn do ban.
Chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện tổ chức.
Và đây là hoạt động thường niên nhằm tri ân biểu dương những tấm gương hiến máu.
Và vận động hiến máu tiêu biểu trên khắp mọi miền đất nước.
Tại Việt Nam năm 2019, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được hơn 1,4 triệu đơn vị máu.
Trong đó có 99% lượng máu tiếp nhận là từ người hiến máu tình nguyện.
Tương đương gần 1,5% dân số tham gia hiến máu.
Tỷ lệ hiến máu nhắc lại đạt 45.
Và tỷ lệ đơn vị máu thể tích từ 350 ml trở lên đạt hơn 44%.
Đóng góp vào kết quả chung đó của phong trào hiến máu tình nguyện.
Là 100 tấm gương tiêu biểu được tôn vinh năm nay đến từ 63 tỉnh thành phố.
Và các bộ ngành, cơ quan doanh nghiệp.
Lực lượng công an được đánh giá cao về những đóng góp trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Quý vị thân mến, hiện nay thì dịch bệnh Covid-19 đã được kiểm soát.
Và cuộc sống của người dân đã bắt đầu ổn định trở lại.
Với tinh thần thiện nguyện, sung kích và đầy nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Đoàn viên thanh niên Hội Phụ nữ Công an tp Hội An phối hợp với câu lạc bộ Thiện nguyện Tươi Sáng.
Tiếp tục duy trì hoạt động cây ATM gạo và cắt tóc miễn phí cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Và đằng sau những hoạt động thiết thực đó là một thông điệp ý nghĩa.
Dịch bệnh rồi cũng sẽ qua đi, nhưng đọng lại là tình người nhân hậu của những người con phố hội.
Và câu chuyện sống đẹp này cũng sẽ kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý khán giả vào khung giờ này ngày mai. Hơn 6 giờ sáng, tại một căn nhà nhỏ trên đường Lý Thường Kiệt, thành phố Hội An. Không khí đã bắt đầu nhộn nhịp hẳn, người người thay phiên nhau.

Chính là cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hội An cùng nhiều thành viên trong nhóm thiện nguyện Tươi Sáng.
Những gương mặt đã quá quen thuộc với người dân nơi đây.
Trong cái đợt dịch vừa qua, chúng tôi cũng có cái liên kết với lại cái nhóm thiện nguyện tổ chức cái hoạt động là và đây cái cây gạo phát gạo ATM đợt này là được diễn ra lần thứ hai, với những cái đóng góp tuy là nhỏ bé nhưng mà cũng mong muốn là chia sẻ những cái phần khó khăn với người dân, với một cái câu châm ngôn là với cái tinh thần là hạnh phúc như một giọt nước hoa trao cho người khác. Thì.
Đến thời điểm hiện tại thì ATM gạo đã triển khai được hơn một tháng.
Thì để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng của quần chúng nhân dân.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai trên nhiều địa bàn, nhiều địa điểm khác của địa bàn thành phố.
Thì đến thời điểm hiện tại thì quần chúng nhân dân là rất hoan nghênh và đồng tình ủng hộ.
Đồng thời thì các đồng chí đoàn viên, hội viên thì luôn luôn nêu cao tinh thần xung kích.
Và luôn luôn với.
Cái khẩu hiệu đó là vì nhân dân phục vụ.
Và khẳng định một điều đó là dịch bệnh có thể qua đi.
Nhưng tình người Hội An thì sẽ còn mãi ở lại.
Khác với những cây ATM khác, mỗi người dân đến nhận gạo đều phải có một tài khoản thẻ.
Sau khi quẹt thẻ sẽ hiển thị đầy đủ họ tên, địa chỉ tương ứng với số lần nhận gạo và nhu yếu phẩm.
Không chỉ dừng lại ở việc phát gạo, nhóm thiện nguyện còn tổ chức giải cứu nông.
phát khẩu trị
Phát khẩu trang, cắt tóc miễn phí cho bà con.
Còn với những người dân nghèo, những việc làm thiết thực và ý nghĩa này đã giúp họ vượt qua khó khăn lúc cơ hàn.
Rất quý, rất là thiệt á. Cuộc đời cô trừ cô mới thấy là đây chứ còn.